Lệch khoảng 280 triệu đồng. Ngoài ra, ông Quang còn tự quyết định bỏ ngoài sổ sách kế toán của đơn vị đối với nguồn thu được trích lại từ hoạt động khám sức khỏe của học viên dự thi bằng lái xe A1 tại trung tâm với số tiền là 80 triệu đồng.
Toàn bộ số tiền trên được vị giám đốc này chỉ đạo chi cho các hoạt động của đơn vị như tiếp khách, đi công tác, đi du lịch, gây thiệt hại trên 360 triệu đồng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã hoàn tất cáo trạng truy tố 4 bị can Lý Thị Loan.
Loan Cá 40 tuổi, Hoàng Thị Tuyết Nhung 36 tuổi, Vũ Minh Tiến 35 tuổi, cùng trú tại tỉnh Đồng Nai và Trần Công Đại 23 tuổi, trú tại thành phố Cần Thơ về tội cưỡng đoạt tài sản.
Từ tháng 3 năm 2019 đến ngày 5 tháng 5 năm 2020, Loan Cá và các đối tượng trên đứng ra thu tiền của những người dân buôn bán tại chợ tự phát, khu vực trước cổng công ty trách nhiệm hữu hạn Trang Sinh Việt Nam thuộc khu công nghiệp Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu.
Và khu vực chợ Hóa An thuộc phường Hóa An.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Những trường hợp không chịu đóng tiền bảo kê sẽ bị các đối tượng huy động thành viên trong băng nhóm tới hiện trường dùng vũ lực đánh người, đập phá hàng hóa và không cho kinh doanh buôn bán.
Bằng thủ đoạn này, các bị can đã chiếm đoạt của 40 tiểu thương số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng.
Công an huyện Duy Xuyên của tỉnh Quảng Nam vừa giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với hai đối tượng Lương Văn Trung sinh năm 1997, trú tại thị xã Điện Bàn và Trương Đức Lâm sinh năm 2003.
Trú tại xã Duy Phước để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Lợi dụng sự sơ hở của người dân, các đối tượng đã đột nhập phá khóa trộm cắp xe máy.
Từ tháng 4 năm 2021 đến thời gian bị bắt, các đối tượng đã thực hiện chót lọt nhiều vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn huyện Duy Xuyên, thị xã Điện Bàn và thành phố Hội An của tỉnh Quảng Nam.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo